Trong thời gian gần đây, huyện Nam Đàn, quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đã xác định phát triển du lịch gắn với phát triển kinh tế kiểu mẫu là nhiệm vụ hàng đầu trong tiến trình xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Cùng với sự hỗ trợ của các cấp, các ngành, nông nghiệp ở Nam Đàn đã có bước chuyển biến mạnh mẽ và đang hình thành những vùng sản xuất tập trung theo hướng kinh tế trang trại kết hợp với du lịch. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Năm 2014, gia đình ông Phạm Ngọc Lợi đã mạnh dạn nhận thầu 5 hectare đất đồi bạc màu tại xóm 1 xã Nam Nghĩa để trồng cây ăn quả.
Để cải tạo đất, gia đình ông Lợi đã đưa các cây họ đậu vào trồng nhằm tăng độ đạm tơi xốp cho đất.
Đến cuối năm 2015, gia đình ông đã đưa vào trồng 1.500 gốc bưởi, 700 gốc ổi, 500 gốc mít mã lai và 180 gốc nhãn. Ý đến nay là xấp xỉ 5 năm thì mới cho thu hoạch một số cây ăn quả nhất hiện tại.

Xuyên bình quân 30 triệu đồng một lứa. Gia đình ông Lợi còn tạo công ăn việc làm ổn định với mức thu nhập mỗi tháng 5 triệu đồng cho 5 lao động là người địa phương. Trang trại của bác Lợi đấy ạ, thì một trong những cái.
gia đình ông lợi còn tạo công an việc làm ổn định với mức thu nhập mỗi tháng năm triệu đồng cho năm lao động làng người địa phương
Với tư duy mới, việc phát triển kinh tế trang trại đem lại hiệu quả kinh tế cao như gia đình ông Phạm Ngọc Lợi đã và đang góp phần tạo nên những vườn mẫu, trang trại mẫu trong xây dựng nông thôn kiểu mới trên quê hương Bác Hồ.
Đây cũng là hướng đi hiệu quả, góp phần hình thành mô hình du lịch cộng đồng, thu hút khách du lịch đến tham quan trải nghiệm, thưởng thức các loại sản vật địa phương, tạo thị trường và nâng cao thu nhập cho người dân.